Câu hỏi của biên tập viên Việt Tú cũng là thể hiện rất là tổng quát về những cái thay đổi của cơ thể chúng ta sau tuổi 50.
Có lẽ là vào cái tuổi đấy thì chúng ta nhận thấy rất là rõ về những cái biến đổi về ngoại hình như là tập viên Việt Tú về trình bày.
Dễ dàng nhận thấy thì chúng ta thấy là cân nặng của chúng ta có thể là nhiều hơn, béo hơn, thừa cân, béo phì là những cái thuật ngữ mà chúng ta hay hay được các phương tiện thông tin đại chúng nói tới.
Cùng với sự suy giảm của các chức năng trong cơ thể, đặc biệt là các chức năng về nội tiết và nhiều các yếu tố khác tác động đến tuổi chúng ta sau một thời gian dài.
Chúng ta lao động.
Và trưởng thành thì rõ ràng là các nguy cơ về các bệnh lý đối với chúng ta thì lúc này trở nên rõ ràng hơn.
Các bệnh lý về cơ xương khớp, bệnh lý về tiêu hóa, bệnh lý về ung thư cũng gặp ở tỷ lệ cao hơn.
Đặc biệt là với sự suy giảm của các hormone thì chúng ta thấy rằng là cái thành mạch liên quan đến tim mạch.
Thành mạch của chúng ta trở nên xơ.
Và cứng hơn.
Đồng nghĩa với nó thì có nhiều cái biểu hiện bất thường về tim mạch lúc này thể hiện rõ ràng hơn.
Ví dụ như là chúng ta thấy huyết áp có thể cao hơn so với những cái lứa tuổi trước.
Các thành phần mỡ trong máu, thành phần lipid máu trở nên không bình thường.
Do nhiều các nguyên nhân khác nhau.
Đồng thời thì các bệnh lý mà có thể gây ảnh hưởng trực tiếp đến sự sống của chúng ta cũng hiện hữu hơn.
Ví dụ như là tỷ lệ người bị đột quỵ, tức là tai biến mạch não nhiều hơn.
Nhồi máu cơ tim, thiếu máu cơ tim cũng nhiều hơn.
Ngoài cái biểu hiện của suy tim mang tính chất sinh lý gia tăng cùng với lứa tuổi.
Thì các bệnh lý về tim mạch mà gây suy tim lúc này cũng có ở một tỷ lệ nhiều hơn.
Các mạch máu của chúng ta từ mạch vành gây nhồi máu cơ tim như chúng tôi vừa trình bày.
Thì các mạch mà máu mà nuôi não cũng trở nên xơ cứng và có thể hẹp hơn.
Làm cho chúng ta thấy những cái dấu hiệu của thiếu máu não, đột quỵ thoáng qua.
các bệnh lý về tim mạch gây suy tim lúc này cũng có ở một tỷ lệ nhiều hơn
Lý về mạch, đặc biệt là mạch chi dưới cũng trở nên rõ ràng hơn.
Chúng ta trước đây chúng ta đi lại hàng nhiều km chúng ta thấy bình thường.
Nhưng mà bây giờ chúng ta đi có thể ngắn hơn nhưng mà chân đã bắt đầu đau.
Lúc đầu thì chúng ta cứ nghĩ rằng là cái bệnh phổ biến đấy là cái bệnh về cơ xương khớp.
Nhưng mà cũng có những cái trường hợp mà mạch máu cũng trở nên hẹp hơn.
Và khi mà chúng ta vận động nhiều thì.
Của chúng ta cũng bị thiếu máu, đau buộc chúng ta phải ngồi chúng ta nghỉ.
Ví dụ như vậy.
Và có rất nhiều những các biểu hiện khác nữa của các cơ quan bộ phận khác.
Và chúng ta thấy rằng phối hợp với nhau làm cho chúng ta cảm thấy chúng ta yếu hơn ở những năm trước.
Vâng, đấy thì có lẽ.